Cấp 2 số 2 phải trải qua khóa huấn luyện tiền triển khai, bao gồm các chương trình huấn luyện tổng thể rất nghiêm ngặt, trong đó có huấn luyện cập nhật tình hình địa bàn, huấn luyện thực hành trên sa bàn và huấn luyện thực địa, cũng như huấn luyện kỹ năng sinh tồn.
Có một điều rất đặc biệt trong các khóa học thực hành tổng hợp đều có sự tham gia đầy đủ nghiêm túc của 10 nữ quân nhân.
Lực lượng cán bộ y bác sĩ của Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 2 có 63 quân nhân là những sĩ quan rất ưu tú, được lựa chọn kỹ càng từ chuyên môn đến bản lĩnh chính trị.
Đáng chú ý, trong đó có 10 nữ quân nhân xinh đẹp, tuổi đời còn trẻ, lần đầu tiên thực hiện nhiệm vụ nhưng rất dũng cảm, gạt bỏ lại sau lưng tất cả để gánh vác trên vai hai chữ Tổ quốc.
Họ là những người phụ nữ mang trong trái tim niềm tự hào của bốn chữ vàng, anh hùng bất khuất.
Chúng tôi đi cả hai vợ chồng thì khó khăn nó sẽ có lẽ là nó sẽ tăng lên gấp đôi. Nhưng với danh nghĩa là một quân nhân thì chúng tôi sẵn sàng lên đường nhiệm vụ. Cá nhân tôi thì tôi luôn luôn xác định là tôi sẽ đi. Còn chồng tôi thì là người, tôi nghĩ là anh ấy rất là quyết tâm. Cả hai vợ chồng tôi cũng xác định là nếu như mà đi được cùng nhau thì nó cũng có nhiều cái thuận lợi, cũng có người để, tất nhiên là những công việc thì là ai làm việc đấy, nhưng mà nó cũng có những cái nó san sẻ.
Xác định rõ trách nhiệm của người đảng viên, người sĩ quan của Quân đội Nhân dân Việt Nam, lúc nào cũng tâm niệm đặt nhiệm vụ lên hàng đầu.
Những nữ sĩ quan của bệnh viện giã chiến coi đây là cơ hội thử thách để rèn luyện bản lĩnh.
Họ là những bông hồng thép của lực lượng quân đội nhân dân Việt Nam, sẵn sàng vượt qua mọi khó khăn để mang vinh quang về cho đất nước.
Tôi nhận thấy là cái nhiệm vụ này không chỉ là thiêng liêng và cao cả mà nó rất là đặc biệt, bởi vì chúng tôi ở đây chỉ có 63 con người đi thôi.
Thì 63 con người đấy đều.
Được lựa chọn và huấn luyện rất là kỹ.
Nên là cái khó khăn nó chỉ là một phần.
Còn tôi nghĩ tâm trạng chung mọi người đều cảm thấy rất háo hức vì được nhận một cái nhiệm vụ quan trọng như thế.
Nó không đơn giản là mình đi điều trị cho bệnh nhân mà nó mang cái hình ảnh của đất nước mình đi ra thế giới.
Và khi mà mình đã là thành viên, đất nước mình đã trở thành thành viên trong không thường trực của Liên Hợp Quốc rồi thì cái nhiệm vụ và cái gánh nặng của bệnh viện 2.2 chắc chắn là sẽ còn nặng nề hơn.
Với những cái chị em phụ nữ trong bệnh viện thì chúng tôi đánh giá rất cao sự cố gắng của họ.
Và đối với bệnh viện dã chiến cấp 2 số 2 thì chúng tôi vinh dự có một cặp vợ chồng cùng tham gia lần này.
Và chúng tôi chỉ huy bệnh viện dã chiến cũng như chỉ huy của Học viện Quân y, Cục Gìn giữ Hòa bình đánh giá rất cao cái sự cố gắng của cặp vợ chồng này.
Và chúng tôi cũng hết sức tạo điều kiện để.
Các đồng chí hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Trong bệnh viện dã chiến 2.2 của chúng ta, cũng giống như bệnh viện dã chiến cấp 2.1 thì chúng ta có 10 nữ quân nhân.
Đây là những đồng chí mà đã được lựa chọn rất là khắt khe, có phẩm chất rất tốt và đặc biệt là cái tính sẵn sàng của các đồng chí rất cao.
Các đồng chí được cái sự hậu thuẫn rất là lớn của chồng, của con, của gia đình nói chung.
Khẳng định rằng cả 10 đồng chí sẵn sàng hoàn thành tốt nhiệm vụ. Trước khi lên đường làm nhiệm vụ.
các đồng chí được cái sự hậu thuẫn rất là lớn của chồng của gia đình nói chung
Và được ưu tiên. Đây chính là những nhân tố hỗ trợ và quyết định sự an toàn trong những tình huống khó khăn xuất hiện đột xuất, mà trong đó các sĩ quan cần phải biết để có thể tự xoay sở khi gặp phải.
Chính vì vậy, đây là những kỹ năng không thể thiếu khi thực hành khóa huấn luyện tiền triển khai.
Địa điểm mà các sĩ quan của Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 2 thực hành các kỹ năng sinh tồn là tại một khu rừng.
Tình huống ở đây chính là bị lạc trong rừng khi đi làm nhiệm vụ, mà trước tiên họ cần phải xác định phương hướng để tìm lối ra.
Lúc này các sĩ quan bằng khả năng của mình phải tìm hiểu, quan sát chung quanh, sau đó phân tích tình hình và tìm lối.
Gia. Đây là một kỹ năng không quá khó nhưng nó đòi hỏi một sự khéo léo và.
Nhất là đối với mỗi quân nhân thì đây là một việc học tập rất là cần thiết với chúng tôi.
Đây là những kỹ năng mà các sĩ quan Việt Nam không thể chỉ xem hay học lý thuyết qua sách vở mà phải thực hành trên thực tế.
Vì vậy, những buổi thực hành trong rừng đã mang lại cho họ nhiều trải nghiệm và kiến thức về thiên nhiên chung quanh, giúp ích cho các sĩ quan khi làm nhiệm vụ rất nhiều.
Qua khóa huấn luyện kỹ năng sinh tồn, các bác sĩ của bệnh viện dã chiến cũng đã học thêm được các kiến thức về thiên nhiên, phân biệt được những cây hoa lá rễ củ.
Có thể làm thực phẩm hay thuốc chữa bệnh hoặc mang nhiều độc tố chết người và có thể đoán biết được một số hiện tượng của thiên nhiên.
Thực hành kỹ năng sinh tồn là một khóa thực hành không thể thiếu đối với các sĩ quan khi thực hiện nhiệm vụ, nhất là các sĩ quan nữ.
Với những bài học về xác định các cây có độc hay không hoặc tìm cách tự nhóm lửa, tìm kiếm khả năng sinh tồn khi làm việc tại môi trường không có điều kiện tốt, cách xa trung tâm và xa các tiện ích.
Thì đây sẽ là bài tập thực hành rất bổ ích nhằm rèn luyện cho các sĩ quan của Việt Nam có thêm kinh nghiệm, nếu như bị lạc trong rừng sẽ tự biết chăm sóc bản thân.
Cũng như sơ cứu khi gặp tình huống xấu hoặc kỹ năng sinh tồn ngay chính tại nơi mà có điều kiện sống khắc nghiệt.
Đây là một cái bài tập khó, một cái môn học khó.
Làm sao chúng ta phải tự định vị được chúng ta đang ở đâu và chúng ta phải liên lạc được bằng bộ đàm với Liên Hợp Quốc, với các cái lực lượng khác ở gần đó.
Thì đấy là những cái kỹ năng rất là đòi hỏi rất là cao.
Cái năng lực và cái sự cố gắng của các đồng chí sĩ quan. Không phải chỉ riêng bệnh viện các đồng chí mới được học cái kỹ năng này, mà chúng tôi bồi dưỡng kỹ năng này cho tất cả các đồng chí, kể cả cá nhân đi tham gia vào hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc. Và cái kỹ năng này thì nó giúp cho chúng ta rất nhiều để cho sĩ quan của chúng ta lanh lợi hơn, hoạt bát hơn và có khả năng nhận biết cao hơn.
Ngày 19 tháng 11 có lẽ là ngày vinh dự và tự hào nhất.
Bệnh viện giã chiến cấp 2 số 2 xuất quân đi làm nhiệm vụ tại Nam Sudan.
Trong niềm vui ấy có cả sự xúc động của các gia đình tiễn con trai, con gái lên đường thực hiện nghĩa vụ cao cả đối với Tổ quốc.
Các sĩ quan đã không giấu được niềm xúc động, hồi hộp của mình khi lần đầu tiên thực hiện nhiệm vụ.
Với họ, một khi Tổ quốc trong trái tim lên tiếng vẫy gọi, thì người chiến sĩ ấy luôn sẵn sàng hiến dâng cả thanh xuân cho đất nước.
Gia đình tôi lúc nào cũng động viên tôi là thực sự phải dũng cảm, lúc nào cũng phải đoàn kết thì tất cả mọi thứ sẽ thực hiện được.
Và đặc biệt đó là mang hình ảnh của người phụ nữ Việt Nam, phụ nữ của Quân đội Nhân dân Việt Nam đến môi trường đa quốc gia.
Chúng tôi luôn thực hiện 12 chữ vàng, đó là đoàn kết, dũng cảm, trung hậu, đảm đang.
Bố tôi là một cựu chiến binh, ông cũng vững vàng.
Rất là rắn giỏi và thôi nhiệm vụ cũng là vinh quang thì con cố gắng.
Bố cũng trải qua chống Mỹ rồi, rồi cũng qua.
Thôi chỉ vất vả là xa con thôi, còn nhiệm vụ con cố gắng hoàn thành.
Mang cái trọng trách trước ngực mình là lá cờ sao vàng và trên vai là hai chữ Tổ quốc.
Bản thân tôi thì cũng giống như toàn bộ anh chị em cán bộ nhân viên của bệnh viện dã chiến 2.2 đều xác định rõ được cái nhiệm vụ của mình.
Và sẽ quyết tâm.
Khắc phục mọi khó khăn để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và quân đội giao cho.
Khi làm nhiệm vụ, mỗi cán bộ chiến sĩ của Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 2 đều xác định.
Nhiệm vụ mình đang thực hiện là thiêng liêng, là cao cả, thể hiện phẩm chất bộ đội Cụ Hồ sáng ngời.
Dù trong thời bình nhưng lúc nào cũng sẵn sàng nhận nhiệm vụ khi đất nước cần.
Công việc về tham mưu hành chính.
Bên phái bộ rất phức tạp và đòi hỏi là phải có trình độ ngoại ngữ rất là cao.
Cũng như là trình độ mà có thể là mình giao tiếp và nhạy bén với công việc.
Chính vì thế tôi cũng đã hành trang cho mình khá đầy đủ những kiến thức cả trong nước và ngoài nước.
Để phục vụ tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước giao cho.
Tôi hứa trong một năm tới tại phái bộ Bentiu, Nam Sudan, tôi sẽ hoàn thành tốt, xuất sắc nhiệm vụ trở về.
Chúng tôi rất cảm thấy rất hạnh phúc khi mà được đóng góp một phần nhỏ bé của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Góp phần vào cái gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc ở một cái quốc gia rất là có rất nhiều xung đột như là Nam Sudan.
Ngoài cương vị là người chỉ huy thì tôi cảm nhận mình sẽ là một người anh, một chỗ dựa vững chắc của cán bộ nhân viên bệnh viện.
Và luôn động viên mọi cán bộ nhân viên cố gắng vượt qua tất cả mọi khó khăn đang chờ đón ở phía trước.
Để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và quân đội đã giao phó.
Sự thành công và trở về trong niềm vui hân hoan của cán bộ chiến sĩ.
Bệnh viện giã chiến cấp 2 số 1 sau một năm thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ được bạn bè quốc tế, Liên Hợp Quốc đánh giá cao về khả năng thích nghi.
Cũng như chuyên môn cứu chữa bệnh nhân của các sĩ quan bệnh viện đã tiếp thêm động lực cho bệnh viện giã chiến cấp 2 số 2.
Tiếp quản nhiệm vụ và thay thế bệnh viện dã chiến cấp 2 số 1 tại Bentiu, Nam Sudan, thực hiện sứ mệnh của những người thầy thuốc áo trắng.
Trước khi bệnh viện dã chiến cấp 2 số 2.
Của chúng ta triển khai ra phái bộ thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc. Liên Hợp Quốc.
Đã cử đoàn đánh giá năng lực cho cán bộ nhân viên của Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 2.
Và Liên Hợp Quốc rất phấn khởi là toàn bộ cán bộ nhân viên của Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 2 của chúng ta.
Đạt các tiêu chí chuẩn của Liên Hợp Quốc về trình độ chuyên môn, khả năng ngoại ngữ.
Cũng như đặc biệt là họ đánh giá rất cao về cái khả năng thích ứng cũng như khả năng hòa nhập.
Một cái đặc biệt nữa là họ rất là đánh giá cao cái tinh thần trách nhiệm của quân nhân thuộc Quân đội Nhân dân Việt Nam chúng ta.
Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc là chủ trương lớn của nhà nước và quân đội.
Hiện thực hóa chính sách đối ngoại đa phương hóa, đa dạng hóa các mối quan hệ.
Tích cực chủ động đóng góp vào các vấn đề an ninh và hòa bình quốc tế.
Tại đất nước phái bộ xa xôi.
Nơi xảy ra xung đột chiến tranh, khi có sự xuất hiện của các sĩ quan Việt Nam.
Thì đều được chào đón một cách thân thương và trìu mến nhất.
Họ được đặt cho cái tên những đại sứ hòa bình.
Vì vậy, trong nhiệm kỳ thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ.
Các sĩ quan Việt Nam còn dành thời gian dạy các em nhỏ học chữ.
Vượt qua rào cản ngôn ngữ bằng tình yêu thương dành cho các em.
Các sĩ quan Việt Nam đã dạy cho 6 lớp với hơn 150 học sinh.
Điều đó đã tô thắm thêm hình ảnh đẹp.
Về sĩ quan Việt Nam trong mắt bạn bè quốc tế.
Có thể nói, mỗi năm khi Việt Nam tham gia thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đều có những khó khăn mới và có những điểm nhấn trong quá trình chuẩn bị.
Cũng như tổ chức thực hiện nhiệm vụ để vừa thực hiện được yêu cầu của Liên Hợp Quốc.
Với tư cách là một thành viên tích cực.
Nhưng đồng thời cũng phải phù hợp với đường lối đối ngoại của Đảng và Nhà nước.
Và phù hợp với điều kiện, khả năng của các sĩ quan.
Là một thành viên của Liên Hợp Quốc trên cơ sở đường lối đối ngoại độc lập.
Tự chủ, tích cực, chủ động, hội nhập quốc tế.
Việt Nam muốn khẳng định là một thành viên có trách nhiệm với cộng đồng quốc tế.
Trong việc tham gia giải quyết những hậu quả do các cuộc xung đột trên thế giới để lại.
Đây đã là lần thứ hai Việt Nam triển khai đội hình cấp đơn vị độc lập.
Với hình thức là bệnh viện giã chiến, tham gia sứ mệnh gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thể hiện trách nhiệm và đóng góp lớn hơn của Việt Nam.
Chung tay cùng cộng đồng quốc tế giải quyết thách thức an ninh và các vấn đề toàn cầu.